Trường đào tạo cán bộ nguồn Lê Hồng Phong, thành phố Hà Nội đã tổ chức lễ khai giảng lớp đào tạo cán bộ nguồn.
Quy hoạch Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội nhiệm kỳ hai nghìn.
Dự lễ khai giảng có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Lớp đào tạo cán bộ nguồn quy hoạch Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội được tổ chức với mục tiêu.
Trang bị những kiến thức cơ bản về lý luận, thực tiễn và kỹ năng công tác nhằm nâng cao nhận thức về tư tưởng chính trị.
Năng lực lãnh đạo quản lý, rèn luyện đạo đức, tác phong và ý thức trách nhiệm trong thực thi công vụ của người cán bộ lãnh đạo quản lý.
Lớp đào tạo được tổ chức gồm 149 đồng chí đã được Ban Thường vụ Thành ủy phê duyệt quy hoạch ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố.
Nhiệm kỳ 2020-2025 và những năm tiếp theo.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Hoàng Trung Hải lưu ý các cán bộ nguồn về vai trò trách nhiệm của mình trong công tác lãnh đạo quản lý.
Đồng thời mong muốn các cán bộ sẽ hoàn thành nghiêm túc và xuất sắc nội dung nhiệm vụ khóa học.